Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Quảng Yên, ngày 12 tháng 4, trong quá trình tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện Vũ Văn Huy điều khiển xe mô tô, phía sau chở Vũ Văn Phong và Nguyễn Văn Tuyển, cả ba đều không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Tổ công tác đã yêu cầu Huy dừng xe, thực hiện đeo khẩu trang theo quy định.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành, cố tình quay xe bỏ chạy nhưng bị giữ lại.
Huy đã có lời nói thách thức rồi cùng với Phong, Tuyền đẩy ngã và dùng tay chân đấm đá vào người Trung úy Bùi Quang Anh.
Cùng thời điểm đó, Lê Minh Thức đi xe máy đến đã xông vào cùng tham gia chống đối lực lượng chức năng.
Khoảng 20 phút sau, bốn đối tượng trên đã bị bắt giữ.
Xét thấy hành vi của bốn bị cáo nguy hiểm cho xã hội, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Nhất là trong thời điểm cả nước đang thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tòa nhân dân thị xã Quảng Yên đã tuyên phạt bị cáo Vũ Văn Huy, Vũ Văn Phong mỗi người 9 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Văn Tuyển và Lê Minh Thức mỗi người 6 tháng tù giam.
Thưa quý vị, có thời điểm nhiều người hoài nghi về tác dụng của những chiếc loa phường, loa xã.
Khi mà hiện nay người dân có thể tiếp cận đa dạng với các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng trong dịch Covid-19, người ta lại thấy rằng không những loa phường, loa xã chưa chấm dứt sứ mệnh lịch sử của mình.
Mà còn đang cho thấy vị trí không thể thay thế trong tuyên truyền những chủ trương.
Chính sách mới, cập nhật diễn biến của dịch bệnh và cách phòng tránh nhanh nhạy, kịp thời đến đa số người dân.
Bắt đầu từ thời điểm có dấu hiệu của dịch Covid-19, công việc của ông Vinh.
Trưởng ban truyền thanh của phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội tăng lên nhiều so với thường ngày.
Nếu trước đây chỉ có hai bản tin 5 giờ và 17 giờ với thời lượng ngắn.
Thì nay ông có tới 3 bản tin phải thực hiện trong ngày với những bản tin có thời lượng từ 15 đến 20 phút.
Qua đó, cập nhật nhanh chóng diễn biến của dịch bệnh tới đông đảo bà con nhân dân. Trước đây, theo quy định của phòng.
Văn hóa quận thì là chỉ có tuyên truyền khoảng độ 15 đến 17 phút.
Nhưng khi mà dịch bệnh và Covid 19 bùng phát.
Thì chỉ đạo của Ủy ban nhân quận cũng như là chỉ đạo của Ủy ban nhân dân Đảng ủy phường Thụy Phương.
Và đặc biệt là ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Covid 19 của phường ấy.
Thì quyết định là tăng thời lượng đài phát thanh lên.
Và chức năng nhiệm vụ của tôi thì nó có nhiều hơn.
Là đi giám sát, chụp ảnh, viết tin bài.
Và tuyên truyền trực tiếp luôn những cái buổi như ngày hôm nay là sáng, trưa và chiều.
Trong đợt dịch này, hệ thống loa truyền thanh của phường Thụy Phương.
Đều tập trung tuyên truyền về công tác phòng chống dịch bệnh cho người dân hiểu và nắm rõ.
Để người dân chấp hành các biện pháp tự bảo vệ sức khỏe.
Cũng như việc không tụ tập đông người, chấp hành nghiêm theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhờ đó đã nhận được phản hồi rất tích cực.
Đài phát thanh thường thường phát vào buổi sáng.
Buổi trưa và buổi chiều ngày 3 lần.
Tất cả những thông tin bổ ích đều đến được những người công dân như chúng tôi.
Và tất cả mọi cái chúng tôi cảm thấy là cái công tác phòng chống Covid này.
Được đưa lên loa truyền thanh của phường là một cái rất là cần thiết.
Ngoài cái việc tổ chức tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh.
Thì đối với phường chúng tôi có một cái trang thông tin điện tử riêng của phường.
Cổng thông tin điện tử này thì nhân dân có thể tự chủ động truy cập cái trang thông tin này.
Để cũng nắm bắt được cái hoạt động tình hình về công tác phòng chống dịch.
Các cái thông tin được nắm bắt kịp thời.
Từ đó thì nhân dân đã chủ động phòng chống dịch và cơ bản thì công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn phường tới điểm này là cơ bản đạt hiệu quả.
Còn đối với phường Trúc Bạch, quận Ba Đình.
Những chiếc loa di động như thế này đã được cán bộ phường kéo đi từng ngõ, ngách.
Để tuyên truyền các chính sách, chỉ thị cũng như công tác phòng chống dịch bệnh tới từng người dân.
Ra thì cái loa cố định trước đây thì nó cũng là rất tốt.
Thế nhưng mà dầu sao chăng nữa thì nó cũng bị ảnh hưởng đến những cái gia đình.
Gần liền kề đấy.
Vì tiếng loa phát thanh thì khi có lúc nó vào những thời gian và những thời điểm.
Mà bà con cũng không hài lòng lắm.
Thế thì cái loa di động này thì nó có cái ưu việt là nó sẽ kéo dài suốt cả trục đường.
Mà suốt kể cả các cái khu dân cư, là kể cả ngõ đường ngõ xóm là đều có thể đi vào được.
Cái hay từ hệ thống loa truyền thanh cơ sở là người dân được nghe thông tin dịch bệnh.
Mọi lúc, mọi nơi.
Khi thông tin được nhắc đi nhắc lại, mọi người dễ nhập tâm, dễ nhớ, dễ biết.
Và thực hiện các phương án phòng chống dịch bệnh.
Ở thời điểm này, tiếng loa truyền thông cơ sở đang phát huy hiệu quả tích cực.
Trong công tác tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay bây giờ thì biên tập viên Hồng Nhung sẽ chuyển tới quý vị nội dung chính.
Trong các số báo ra sáng nay.
Xin mời chị Hồng Nhung ạ.
Cảm ơn chị Minh Hương.
Xin mời quý vị cùng cập nhật các tin tức trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, giữ được tâm thế bình thường ở mức cao nhất có thể.
Trong bối cảnh cả thế giới đảo lộn bất thường vì Covid-19.
Đó chính là điều phi thường mà Việt Nam đã làm được trong cuộc chiến với dịch bệnh.
Báo điện tử Kinh tế và Đô thị đề cập đến bài viết có tiêu đề.
Điềm tĩnh trong bão, đó là Việt Nam.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong khi Việt Nam chưa từng xuất hiện đỉnh dịch.
Số ca bệnh được chữa khỏi tiến nhanh đến ngưỡng.
80%, trong khi số ca mắc mới lùi về ngưỡng số 0. Sự bất thường của cuộc chiến.
Với Covid-19 đang ngày càng trở nên bình thường ở Việt Nam.
Và bởi vậy, có một Việt Nam ngày càng trở nên phi thường trong mắt bạn bè quốc tế.
Hiện Việt Nam vẫn chưa công bố hết dịch bệnh, nhưng nhiều hãng truyền thông trên thế giới.
Như hãng tin Đức DPA khẳng định, biện pháp ứng phó của Việt Nam.
Có thể được xem như là bài học cho các nước trong cuộc chiến chống đại dịch.
Trang điện tử của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF đăng bài viết đánh giá.
Việt Nam trở thành ngọn hải đăng.
Với hành động mau lẹ, đưa ra quyết định nhanh chóng và kịp thời.
Nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa được phát triển trong bối cảnh dịch COVID-19 đang lan rộng.
Với nền tảng này, người dân có thể kết nối với bác sĩ qua hình thức gọi điện, tin nhắn.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa vừa được khai trương.
Đáp ứng đủ 6 lĩnh vực khám chữa bệnh từ xa theo quy định của Bộ Y tế ban hành.
Gồm tư vấn y tế từ xa.
Hội trần tư vấn khám chữa bệnh từ xa.
Hội trần tư vấn chẩn đoán hình ảnh từ xa.
Hội chẩn tư vấn giải phẫu bệnh từ xa.
Hội chẩn tư vấn phẫu thuật từ xa.
Đào tạo chuyển giao kỹ thuật khám bệnh, chữa bệnh từ xa.
Sự ra đời của nền tảng này giúp các bệnh viện nhanh chóng thiết lập kênh hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh.
Cho người dân, giảm chi phí đầu tư hệ thống ban đầu.
Nền tảng này sẽ được triển khai miễn phí trong thời kỳ cả nước đang dồn hết sức phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Báo Công an Nhân dân Online có đăng tải bài viết có nhan đề là.
Nhiều trường đại học nhận hồ sơ cấp học bổng hỗ trợ sinh viên.
Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên tp Hcm thông báo tiếp nhận hồ sơ dự xét 20 suất học bổng.
Trị giá 2 triệu đồng một suất cho học sinh sinh viên dân tộc năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm động viên tinh thần học tập đối với các học sinh.
Sinh viên dân tộc thiểu số có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đang học tập tại tp hcm nhân mùa dịch covid mười chín.
Điều kiện được xét học bổng, học sinh sinh viên là người dân tộc thiểu số.
đang theo học tại tp hcm.
Ưu tiên học sinh, sinh viên có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn.
Mồ côi, nhiệt tình tham gia công tác đoàn thể xã hội.
Nhiều trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đã công bố các gói hỗ trợ sinh viên.
Lên đến hàng chục tỷ đồng với nhiều hình thức hỗ trợ.
Xe nông sản ùn ứ, Lạng Sơn đề xuất tạm dừng nhận hàng hóa lên cửa khẩu.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Theo báo cáo của tỉnh Lạng Sơn, hiện có 2.600 xe tồn đọng tại các cửa khẩu.
Riêng cửa khẩu Tân Thanh là hơn 1.000 xe.
Nguyên nhân do phía Trung Quốc siết chặt biên giới để chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn Lâm Thị Phương Thanh cho biết do các xe chở hàng.
Phải nằm lại chờ thông quan.
Số lượng người tập trung tại cửa khẩu lên đến hàng nghìn người.
Để đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 an toàn, vừa giải phóng nhanh hàng hóa.
Và giảm chi phí phát sinh cho doanh nghiệp, tỉnh Lạng Sơn đã đề xuất với Thủ tướng.
Về việc tạm dừng tiếp nhận hàng hóa lên cửa khẩu Tân Thanh.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc mục điểm báo sáng nay.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý.
Từ trường quay sáng phương Nam.
Cùng với biên tập viên Hoàng Trí.
Thưa quý vị, 9 giờ sáng ngày hôm nay, website book365.vn sẽ chính thức mở.
Khai mạc Hội sách online quốc gia năm 2022.
Hơn 8.000 đầu sách cùng với 40 nhà sách, nhà xuất bản quy tụ.
Tại sự kiện lần đầu tiên này.
Tuy nhiên, độc giả kỳ vọng Book 365 không chỉ dừng lại là một ngày lễ.
Mà mở rộng thành một không gian sinh hoạt kinh doanh sách uy tín mới.
Mỗi năm vào ngày 21 tháng 4, nhiều hoạt động hội sách lớn giao lưu độc giả.
Và nhà văn, nhà thơ được tổ chức để chào mừng Ngày sách Việt Nam.
Tuy nhiên, ngành sách đã chuyển tất cả hoạt động thành trực tuyến.
Để đáp ứng chỉ thị cách ly xã hội của chính phủ.
Trang book365.vn sẽ là không gian hội sách online cho độc giả.
Tìm kiếm được các ấn phẩm yêu thích.
Hơn 40 nhà sách, nhà xuất bản tham gia góp vào hơn 8.000 đầu sách.
Trên không gian này.
Các chương trình sẽ được ban tổ chức là Cục Xuất bản In và Phát hành.
Thu hút bạn đọc như giảm trực tiếp giá thành, miễn hoặc giảm chi phí vận chuyển đơn hàng.
Ghi nhận tại một số cơ sở tại phía Nam, nhà xuất bản Văn hóa Văn nghệ.
Tham gia sự kiện này với hơn 300 đầu sách.
Còn bà Vũ Thị Quỳnh Liên, Phó Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Kim Đồng cho biết.
Tham gia vào chương trình hội sách online với nhiều chương trình khuyến mại.
Áp dụng cho hơn 30 gói sản phẩm sách cùng hàng ngàn đầu sách.
Bên cạnh đó, hưởng ứng không khí của Ngày sách Việt Nam và cộng hưởng cùng hội sách chung.
Trên bản thân nền tảng của mình, các nhà xuất bản, nhà sách.
Cũng đẩy mạnh các nhóm nội dung độc quyền cho độc giả trung thành.

Tiếp tục duy trì cái trang này trở thành một cái trang chuyên bán sách phục vụ cho những cái người yêu thích sách chẳng hạn, vẫn mang tầm quốc gia.
Mà do Cục Xuất bản họ vẫn phụ trách.
Trong cái dòng chảy của cái sự kiện Covid-19 thì chúng ta có thể thấy năm nay.
Trong làng sách có một cái sự kiện khá là thú vị.
Rất nhiều những cái đơn vị phát hành sách cũng như là các công ty sách.
Sẽ tổ chức hội sách online.
Hình thức hội sách online này với mình nó không mới.
Tại vì trước đây thì mỗi năm đều có rất nhiều đơn vị bán.
họ tổ chức hội sách online
họ tổ chức hội sách online họ tổ chức hội sách online
Nhưng mà cái điểm khác biệt ở năm nay đó chính là.
Số lượng những cái đơn vị phát hành sách.
Và các công ty sách sẽ mở hội sách online nhiều hơn.
Cũng như là họ tập trung cái mức độ khuyến mãi.
Nhiều hơn so với hàng năm.
Thì ví dụ chúng ta có thể thấy là mỗi năm phải tốn tiền.
Thuê nhân công, tốn tiền thuê mặt bằng.
Hay là tốn tiền tổ chức các cái sự kiện.
Thì bây giờ có thể thay bằng cái hình thức là tổ chức online.
Cái chi phí này có thể được bù vào các khoản khuyến mãi.
Cho người đọc sách.
trong khuôn khổ hội sách từ ngày mười chín tháng bốn
Đến ngày 20 tháng 5.
Độc giả ở nhà cũng được giao lưu trực tuyến.
Với nhiều cây bút được yêu mến.
Như Trần Đăng Khoa, Nguyễn Quang Thiều.
Nguyễn Thị Thu Huệ, Hồ Anh Thái.
Nguyễn Phong Việt, Hamlet Trương.
Trần Thùy Mai, Trần Mai Hạnh, Nguyễn Văn Thọ.
Khoảng thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội.
Được tin rằng sẽ giúp cải thiện được thói quen đọc sách.
Và từ đó thì ngành sách sẽ tìm được cơ trong nguy.
Dù kênh phân phối trực tuyến để tiếp xúc.
Với lại số lượng lớn độc giả.
Tuy vậy, những đơn vị chuyên kinh doanh về sách.
Đánh giá là bán sách qua kênh thương mại điện tử.
Thì đang cải thiện khoảng một nửa doanh thu.
Chưa thể thay thế được kênh bán truyền thống.
Giữa cuối tháng 3, các thành phố lớn.
Bắt đầu siết lại hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Để chống dịch.
Ngành sách chứ không thuộc lĩnh vực.
Cung cấp nhu yếu phẩm.
Nên các cửa hàng phân phối truyền thống.
Nhà sách lớn đều phải đóng cửa.
Do đó, nhà sách và nhà xuất bản.
Không còn lựa chọn nào khác ngoài tiếp cận khán giả.
Bằng các kênh thương mại điện tử trung gian.
và trên kênh bán hàng của chính mình.
Trên website và trên mạng xã hội.
Về đầu sách và số sách thì theo ghi nhận của Tiki trong 3 tháng gần nhất thì ngành.

So với cùng kỳ năm ngoái. Thì.
Đây là mức tăng trưởng mạnh.
Trong vòng 3 năm gần đây.
Một số doanh nghiệp và công ty.
Phát hành sách, đẩy mạnh.
Việc phân phối sách qua các kênh online.
Là xu hướng thiết yếu.
Của xã hội hiện đại. Thì.
Không chỉ ở Việt Nam.
Và các nước khác trên thế giới. Thì.
Việc mua sắm online.
Khắc phục được giới hạn về không gian.
Thời gian.
mà các hệ thống offline
chưa đáp ứng được

trải nghiệm tiết kiệm

Tuy nhiên, đối với bản thân các đơn vị kinh doanh sách.
Đẩy mạnh tối đa phân phối trên kênh trực tuyến.
Cũng không thể bù đắp thiệt hại.
Khi không thể phân phối trực tiếp.
Hiện tỷ lệ doanh thu từ phân phối sách trực tuyến.
Chỉ chiếm chưa đến 50% tổng doanh thu bán ra.
Tuy nhiên sau cái thời khi mà.
Cái việc bùng nổ của cái đại dịch Covid-19 chỉ có.
Chỉ có cách là đẩy.
Tiếp tục đẩy mạnh hàng.
Và bán trên những cái sản phẩm.
Các sàn thương mại điện tử.
Online thôi. Và như vậy thì.
Các đơn vị sản xuất.
Sách thì họ chỉ có thể trông chờ.
Vào doanh thu từ online.
Và lúc này doanh thu online chiếm 100%.
Tổng doanh thu. Và như vậy thì.
Là không đủ cho những cái đơn vị.
Làm sách trong cái giai đoạn như thế này.
Tôi ra một cái sản phẩm tinh thần của mình.
Cũng không phải tinh thần mà là cả sản phẩm vật chất nữa.
Tại vì đầu tư một cái cuốn sách để làm ra.
Rất là nhiều tiền. Mặc dù lúc ấy tôi gói gọn.
Và ebook. Nhưng khi mà ebook đưa ra.
Phát hành thì rõ ràng là cái.
Có thể là cái sản lượng mà sách giấy.
Tôi phát hành cái cuốn đó sẽ bị giảm chẳng hạn.
Mà khi đưa ebook ra phát hành.
Nhưng không bảo đảm được hoặc không chắc chắn được.
Cái đối tác họ có.
Có gọi là bảo quản hoặc là bảo vệ.
Hoặc là không làm cho nó.
Bị xâm phạm, không bị loát xuống được không?
Thì tất cả những cái đấy chúng tôi thực sự vẫn còn chưa biết.
Đấy thì chúng tôi cũng chỉ.
Những cái người làm sách chỉ mong rằng.
Nếu muốn cái việc vấn đề.
Sách ebook cũng như là audiobook.
Được phát triển ở Việt Nam.
Thì chúng ta cần phải xem lại.
Cái hàng rào pháp lý.
Bảo vệ về vấn đề bảo quyền.
Cái này thì cũng rất là khó nói.
Vì nó thuộc vào background của mỗi người.
Tức là cái tư chất của mỗi người. Ví dụ.
Trong thời điểm này thì tôi buồn chán.
Tôi có thể đọc sách, tôi có thể xem phim.
Nhưng sau đó.
Thì khi mà mọi thứ diễn ra bình thường.
Thì tôi vẫn phải đi vào cuộc sống, tôi vẫn phải đi làm việc.
Tuy nhiên, như tôi đã nói rằng.
Là những cái việc gì nếu mà làm thường xuyên nhiều hơn.
Thì nó cũng có một số tác động tích cực.
Bên cạnh những cái hội chợ sách truyền thống.
Chúng ta vẫn có những cái hội chợ sách online.
Hàng năm thì cái điều đó.
Nó sẽ làm cho độc giả luôn luôn nhớ đến.
Và người ta tạo thành thói quen.
À, ngày này, tháng này thì sẽ có một cái hội sách online như thế.
Thì chúng ta nên vào đấy mua chẳng hạn.
Và nó sẽ tác động dần dần.
Chứ không thể một lúc một nhát được.
Ví dụ trong mùa đọc sách.
Trong cái mùa cách ly xã hội này.
Nếu như mà những cái bậc phụ huynh á.
Họ mua sách, họ đọc cho con của họ nghe.
Thì sau dịch họ cũng phải tiếp tục.
Đọc sách và hướng dẫn cho con của họ đọc sách.
chứ không phải chúng ta có là trong cái thời gian này
Khi ở nhà thì bắt con đọc sách.
Và sau đó thì khi mà chúng ta đi làm lại rồi.
Không đọc sách cho con nghe nữa.
Hoặc là bây giờ đi làm lại bận rộn rồi thì không đọc sách nữa.
Thì cái thật ra cái chuyện đó nó không được duy trì.
Thì nó sẽ không thể phát triển được.
Và thực tế đáng buồn mà nói là Việt Nam.
Là một trong những nước có văn hóa.
Cái văn hóa đọc của người Việt Nam chúng ta chưa có cao.
Tức là một cái lượng người đọc sách nó chưa có nhiều.
Vì vậy mình nghĩ rằng.
Trận cái cách ly xã hội lần này là một cái cơ hội.
Để cho nhiều người.
Bắt đầu đọc sách hơn.
Tuy nhiên cái điều này còn phải phụ thuộc.
Vào cái chuyện là người ta có duy trì thói quen này nữa hay không.
Cũng giống như lĩnh vực điện ảnh.
Hiện nhiều nhà sách và nhà xuất bản trong nước.
Với tham khảo từ cách ứng phó của Hiệp hội Xuất bản Quốc tế.
Đang tổng hợp kiến nghị lên chính phủ.
Để có những hỗ trợ về thuế.
Đặc biệt là thuế đối với lĩnh vực giấy và in.
Để có thể giảm phần nào thiệt hại.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Kể từ ngày 18 tháng 4.
Để phục vụ thi công dự án sửa chữa đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Gói thầu xây lắp từ km.
đến km hai bốn trăm hai mươi hai chín mươi chín
2 422,99. Sở Giao thông Vận tải thông báo như sau.
Từ ngày 18 tháng 4.
Cho đến ngày 17 tháng 7.
Trong khoảng thời gian.
Từ 22 h đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Sẽ cấm các loại xe lưu thông.
Trên hẻm 84 đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Đoạn từ hẻm 23 đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Đến đường Phú Mỹ.
Và trên đường Phú Mỹ.
Đoạn từ hẻm 84 đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Đến Cửa Xả, quận Bình Thạnh.
Xe hai bánh của dân cư tại khu vực.
Được phép lưu thông ra vào nhà.
Theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Lộ trình thay thế cụ thể như sau.
Phú Mỹ, Ngô Tất Tố, Trần Quang Long.
Phạm Viết Chánh và Nguyễn Hữu Cảnh.
Thưa quý vị, học trực tuyến được xem là.
Biện pháp hữu hiệu nhất trong tình hình dịch bệnh.
Covid-19 hiện nay. Tuy nhiên gần đây.
Liên tục xuất hiện tình trạng học sinh.
Chia sẻ ID lớp học lên các group kín.
hoặc trên Facebook để kêu gọi.
Người lạ vào phá lớp học.
Khiến cho học sinh và giáo viên bức xúc.
Những lời lẽ tục tĩu.
Hay thậm chí là những hình ảnh phản cảm.
Xuất hiện ngay trong các tiết học online.
Đáng nói, thậm chí nhiều học sinh còn đăng.
ID của lớp mình lên các hội nhóm.
Và kêu gọi người vào quậy phá.
Trong thời gian học tập thì mình gặp.
Khá là nhiều sự cố.
Và điển hình nhất mà khiến cho mình cảm thấy.
Rất là bức xúc và mình thấy khá là nhiều bạn.
Lên án đó là việc các bạn đưa.
Hình ảnh của Khá Bảnh.
Hay là huốn hoa hồng vào.
Và buông những cái lời nói rất là.
Tục tĩu, xúc phạm giáo viên.
Mình cảm thấy là cái này.
Nó ảnh hưởng đến không khí của lớp học.
Vừa gây sự bức xúc cho giáo viên.
Cho sinh viên, các bạn cùng lớp.
Nó mất đi cái tính nghiêm túc của buổi học.
Hiện tượng mà có học sinh.
Lạ hoặc là người lạ vào.
Lớp học thì ở trường mình.
Đã có xảy ra rồi.
Và hiện tượng này xảy ra.
Là do một số thành phần học sinh.
Các con không thích. Không.
Không thích học.
Cho nên là các con chia sẻ.
ID của các thầy cô.
Của lớp mình lên trên.
Một hội nhóm ở trên mạng xã hội.
Để nhờ người lạ vào để.
Quấy phá trong lớp học ấy ạ.
Nhiều giáo viên khác cũng cho biết.
Những sự cố này họ gặp phải.
Khi tiến hành dạy học trên ứng dụng Zoom.
Đã có những buổi tập huấn.
Cho giáo viên về kỹ năng công nghệ.
Cũng như nhắc nhở học sinh.
Trong việc nâng cao ý thức học tập.
Tuy nhiên, do nhu cầu làm việc.
Học tập qua internet tăng đột biến.
Trong khi các đơn vị cung cấp phần mềm.
Chưa kịp nâng cấp nên đã xuất hiện.
Khá nhiều các vụ việc về tin tặc quậy phá.
Theo đại diện Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an.
Để hạn chế tối đa tình trạng này.
Nhà trường cần lựa chọn phần mềm chính thống.
Thì cũng trước khi sử dụng.
Ứng dụng trực tuyến thì chúng ta cũng nên.
Tham khảo các thông tin.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chúng ta lựa chọn.
Cái ứng dụng trực tuyến mà.
Không có cảnh báo về lỗ hổng bảo mật.
Hiện nay ứng dụng trực tuyến thì rất nhiều.
Chúng ta lưu ý là.
Sử dụng nền tảng nào thì chúng ta chọn.
Cái nền tảng mà nó đang không có cảnh báo về lỗ hổng bảo mật.
Thì đấy là cái yếu tố đầu tiên.
Yếu tố thứ hai là chúng ta.
Lựa chọn và cài đặt từ cái nguồn.
Chính thống, ví dụ như là tải ứng dụng.
Từ website chính thống.
Chúng ta cài đặt.
Không cài đặt ứng dụng qua bên thứ ba.
Học online được xem là hình thức.
Cứu cánh trong mùa dịch Covid.
Để học sinh không bị muộn chương trình.
Và không quên kiến thức.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, những bất cập về.
Đường truyền, cơ sở vật chất.
Những lỗ hổng từ chính ý thức của một bộ phận.
Học sinh, sinh viên lại đang.
Khiến cho các giáo viên gặp khó khăn.
Trong việc truyền tải kiến thức.
Thưa quý vị, khi chúng tôi đặt câu hỏi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong những ngày giãn cách xã hội.
Bạn ở nhà làm gì để không nhàm chán?
Thì chúng tôi đã nhận được nhiều câu trả lời.
Khác nhau. Có người nói là.
Ở nhà nấu ăn, có người học tiếng Anh.
Người thì xem phim, người thì học tập may vá.
Và một câu trả lời mà chúng tôi nhận được.
Nhiều nhất đó là nhiều người đã ở nhà.
Đọc sách. Vâng ạ, không chỉ đọc nhiều.
Hơn trong mùa dịch mà nhiều người có lên mạng.
Xã hội kêu gọi mọi người cùng đọc sách.
Để sử dụng thời gian hiệu quả trong những ngày.
Giãn cách xã hội để có thể được tĩnh tâm.
Mạnh mẽ và thấu suốt hơn.
Khi nghĩ về vận hạn mà nhân loại.
Đang phải đối mặt. Và ngay bây giờ thì hãy cùng.
Với chúng tôi cảm nhận văn hóa đọc trong mùa dịch Covid như thế nào trong phóng sự ngay sau đây. Thưa quý vị, sau một ngày thì tôi đã đọc xong cuốn sách Văn hóa Đông Nam Á. Thực sự thì cuốn sách này.
covid như thế nào trong phóng sự ngày sau đây
Tôi cũng muốn kết nối với những người có cùng câu trả lời với tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân, những người thích đọc sách. Làm công việc kinh doanh. Trước đây.
Hai vợ chồng chị Yến Thảo luôn bận rộn.
Với công việc của mình. Thế nhưng.
Hơn nửa tháng qua, thực hiện việc.
Giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Mọi công việc của vợ chồng chị.
Đã tạm gác lại.
Ở nhà để mỗi ngày trở nên ý nghĩa.
Không nhàm chán, hai vợ chồng chị.
Đã chọn việc đọc sách như thế này.
Trong cái thời gian cách ly xã hội, giãn cách xã hội như thế này.
Cái công việc.
Mình tìm hiểu thêm thì mình có một cái.
Niềm đam mê đấy là mình rất thích đọc sách.
Và rất may là những cuốn sách.
Đã mua về.
Trong thời gian này được tận dụng và đọc hết.
Khi mình đọc sách thì mình sẽ.
Sẽ chú tâm được vào những cái gì.
Mà mình đam mê mình đọc sách.
Thì cái khoảng thời gian trong một ngày.
Nó sẽ ngắn đi rất nhiều. Thứ hai là.
Mình cũng từ đó.
Sẽ tìm hiểu được những.
Những cái phương thức về cuộc sống hay là.
Những cái mà để nuôi dạy con cái.
Hoặc là những cái về ý tưởng.
Kinh doanh có khi đây là khoảng thời gian.
Nó quý báu nhất trong cuộc đời của mình.
Không chỉ người lớn, những em nhỏ như Thanh Hà.
Cũng tận dụng thời gian nghỉ học.
Để đọc những cuốn sách mình yêu thích.
Như truyện tranh, cuốn sách về.
Doanh nhân thế giới.
Và cứ thế, một chân trời mới được mở ra.
Từ chính những trang sách mà Thanh Hà.
Đọc mỗi ngày, giúp em bổ sung kiến thức.
Khám phá thế giới xung quanh.
Ngoài ra, những.
Cuốn sách còn giúp Hà rèn luyện đạo đức.
Biết được nhiều điều hay, lẽ phải.
Tránh xa những cạm bẫy và tệ nạn.
Ở nhà mùa dịch như này thì con cảm thấy.
Rất là buồn và nhớ các bạn ạ.
Con hay nấu ăn.
Hoặc là đọc sách ạ. Đọc sách.
Là cái đam mê của con ạ, con rất thích.
Đọc sách ạ. Đọc sách thì sẽ giúp con.
Thì nó sẽ đỡ nhàm chán.
Và nó sẽ khiến con.
Khiến con vui hơn.
Dịch bệnh đã.
Lấy đi của chúng ta nhiều thứ, nhưng.
Cũng mang đến những giá trị mà trong đời.
Sống bận rộn trước đây không có được.
Tạm quên đi những mệt mỏi, căng thẳng.
Của dịch bệnh, đọc một cuốn sách.
Để giữ lòng tĩnh lặng, vun đắp.
Tình cảm và để thu.
kiến thức hơn nữa